Nhân dịp sắp đón Tết cổ truyền Bunpimay của Lào và chào mừng kỷ niệm 55 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Và 40 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào, Đại sứ quán Việt Nam và Đại sứ quán Lào tại Campuchia.
Đã tổ chức cuộc giao lưu thể thao với tinh thần đoàn kết hữu nghị.
Phát biểu tại buổi giao lưu, Đại sứ Thạch Dư và Đại sứ Lào Prasit Sayasit bày tỏ vui mừng về sự phát triển không ngừng.
Của mối quan hệ đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai nước ngày càng đi vào chiều sâu.
Hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực và ngày càng được nâng lên tầm cao mới.
Đại sứ Lào đặc biệt quan tâm tới công tác giáo dục thế hệ trẻ hai nước hiểu rõ về mối quan hệ truyền thống tốt đẹp.
Sự gắn bó thủy chung giữa hai dân tộc Việt Nam Lào được Chủ tịch Hồ Chí Minh và Chủ tịch Cây Sỏn Phôn Vi Hẳn đặt nền móng.
Và các thế hệ lãnh đạo kế tục của hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước dày công vun đắp.
Đã trở thành tài sản vô giá của cả hai dân tộc trên con đường phát triển đất nước phồn vinh, nhân dân ấm no hạnh phúc.
Trong không khí thắm tình hữu nghị, các trận thi đấu bóng bàn, cầu lông, tennis giữa cán bộ, nhân viên hai đại sứ quán.
Và các cơ quan bên cạnh đại sứ quán diễn ra sôi động, đã để lại những kỷ niệm đẹp về tình bạn, tình đồng chí gắn bó, hết mực thủy chung.